các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sáu điện thoại di động, 7 xe mô tô, gần 6 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.